Thưa quý vị, vào chiều nay theo dự kiến chương trình kỳ họp đợt 2, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua luật giá sửa đổi.
Trước đó, theo báo cáo gửi Ủy ban Thường vụ Quốc hội về tiếp thu giải trình các ý kiến góp ý dự thảo luật giá sửa đổi.
Chính phủ thống nhất định giá tối đa giá trần với dịch vụ vận chuyển hành khách hàng không nội địa và sách giáo khoa.
Không đưa mặt hàng sữa dành cho người cao tuổi và thịt lợn vào danh mục hàng bình ổn giá.
Việc giữ giá trần vé máy bay, sách giáo khoa để bảo vệ lợi ích của người tiêu dùng, người học, đặc biệt là với những người có thu nhập thấp.